Huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình đã tổ chức diễn tập phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn năm 2019.
Sự kiện đã giúp cho cấp ủy chính quyền các cấp và người dân có thêm kiến thức cần thiết.
Để góp phần giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản trong mùa mưa bão.
Cuộc diễn tập được chia làm hai giai đoạn.
Diễn tập vận hành cơ chế Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn các cấp.
Xử trí tình huống khẩn cấp về thiên tai.
Giai đoạn 2 là thực hành ứng phó với diễn biến của thiên tai, cứu hộ cứu nạn, khắc phục hậu quả lũ bão.
Cuộc diễn tập đã góp phần nâng cao năng lực lãnh đạo, chỉ đạo điều hành của cấp ủy chính quyền.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các cấp.
Trình độ tổ chức chỉ huy hiệp đồng và năng lực làm tham mưu của chỉ huy và cơ quan quân sự.
Các ban ngành của huyện khi có tình huống thiên tai, lụt bão xảy ra.
Hạn chế thấp nhất thiệt hại về người, tài sản của nhà nước và nhân dân.
Triển khai thực hiện phương châm 4 tại chỗ, huy động sức mạnh tổng hợp của các cấp.
Các ngành và quần chúng nhân dân trong thực hiện nhiệm vụ phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Những tình huống trong diễn tập đều sát với điều kiện thực tế địa phương.
Góp phần giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản khi thiên tai xảy ra.